Mũi 1 tiêm từ tháng 10 năm 2021 nếu đã chuẩn bị đủ các điều kiện. Còn tại Đà Nẵng, theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố, dự kiến là từ 0 giờ ngày mai 16 tháng 10, thành phố sẽ mở lại tất cả các hoạt động ngoại trừ dịch vụ làm đẹp, vũ trường, karaoke, massage, casino. Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, dự kiến từ 0 giờ ngày 16 tháng 10, thành phố sẽ mở cửa trở lại các hoạt động. Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng và tất cả các quận huyện đều thống nhất đánh giá thành phố đang ở cấp độ 2 nguy cơ dịch bệnh. Hiện thành phố chuẩn bị ban hành văn bản hướng dẫn thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ về quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Dự kiến từ 0 giờ ngày 16 tháng 10, thành phố Đà Nẵng mở cửa gần như tất cả các hoạt động, chỉ tiếp tục dừng các hoạt động cơ sở kinh doanh làm đẹp.
Dịch vụ tiếp xúc gần như vũ trường, karaoke, massage. Đáng chú ý là cho phép phục vụ ăn uống tại chỗ nhưng không quá 50% công suất của cơ sở.
Các phòng tập gym, yoga, bia cũng được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, các cơ sở muốn hoạt động trở lại thì phải có thiết bị quét mã QR, có phương án phòng chống dịch.
Người dân tham gia các hoạt động phải tuân thủ 5K và các biện pháp phòng chống dịch.
cảm ơn các bạn đã theo dõi

Nay ngày 15 tháng 10, tỉnh Bình Định cho phép mở lại một số hoạt động có điều kiện trên địa bàn, gồm dịch vụ thể dục, thể thao, giải trí trong nhà như gym, yoga, karaoke, massage, internet công cộng, trò chơi điện tử, chỉ được phục vụ không quá 50% công suất.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được phục vụ không quá 50% công suất, khuyến khích bán hàng mang về.
Thời gian hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ tối đa đến 21 giờ hàng ngày.
Tỉnh Bình Định cho phép tắm biển từ 4 giờ 30 phút đến 7 giờ hàng ngày.
Khi tắm biển không tập trung thành nhóm quá 10 người, không tập trung chơi thể thao, ăn uống, bán hàng rong trên bãi biển, không tổ chức dịch vụ tắm nước ngọt, đeo khẩu trang trước và sau khi tắm biển.
Các hoạt động tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng được tổ chức nhưng không tập trung quá 30 người và phải thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Thưa quý vị, Nghị quyết 128 hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 mà chính phủ mới ban hành đã đáp ứng mong mỏi của tất cả người dân. Trong bối cảnh cả nước.
Bắt đầu lộ trình thích ứng an toàn, kiên trì thực hiện mục tiêu kép và phấn đấu đưa cả nước sang trạng thái bình thường mới trong năm nay.
Thì một sự chỉ đạo thống nhất để các ngành, các địa phương cùng phối hợp nhịp nhàng là điều hết sức cần thiết.
Căn cứ vào nghị quyết 128 của Chính phủ, Bộ Y tế ngay lập tức đã xây dựng và ban hành hướng dẫn tạm thời chuyên môn y tế làm căn cứ để các địa phương đánh giá mức độ dịch bệnh COVID-19.
Theo nghị quyết, có 4 cấp độ đánh giá mức độ dịch COVID-19 gồm.
Cấp 1 nguy cơ thấp.
Cấp 2 nguy cơ trung bình.
Cấp 3 nguy cơ cao.
Và cấp 4 nguy cơ rất cao.
Bộ Y tế đã dựa vào hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới để đánh giá 4 mức độ nguy cơ của dịch bệnh.
Để đưa ra các quy định cụ thể xác định và điều chỉnh cấp độ dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, ba tiêu chí cấp độ của dịch gồm.
Số ca mắc mới trên 100.000 người dân trong thời gian một tuần.
Độ bao phủ vaccine với người từ 18 tuổi và người trên 50 tuổi.
Tiêu chí đảm bảo về thu dung điều trị tại các cơ sở y tế.
Các tuyến khi có dịch xảy ra.
Đồng thời yêu cầu các địa phương phải có kịch bản và các phương án phòng chống dịch. Cái địa phương hoàn toàn có thể linh hoạt, chủ.
nếu mà các tỉnh thành phố thực hiện các biện pháp áp dụng cao hơn so với quy định tại nghị quyết
Gây ách tắc giao thông, vận chuyển hàng hóa cũng như là sản xuất kinh doanh. Cái thứ hai nữa là nếu mà các tỉnh thành phố thực hiện các cái biện pháp áp dụng mà cao hơn so với quy định tại nghị quyết và áp dụng trên toàn tỉnh thì cần phải báo cáo cho Bộ Y tế cũng như là Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng Nghị định 128 với những hướng dẫn cụ thể sẽ tạo thuận lợi cho các địa phương.
Trong việc thống nhất thực hiện, không tự ý đặt ra các chính sách trái ngược với quy định chung.
Trước đây mà một tỉnh có hai ba.
Ca nhiễm thì có thể cách ly toàn tỉnh.
Nhưng bây giờ thì chỉ có những cái địa điểm hẹp nào đó, thậm chí dưới cấp xã.
Khi có phát hiện ra các cái trường hợp ca nhiễm mà có nguy cơ lây lan.
Thì lúc đấy là mới phong tỏa ở cái diện hẹp hơn.
Cho nên là cái nhận diện dịch bệnh của chúng ta càng ngày càng cụ thể và chính xác hơn.
Và với một cái tinh thần đó là bảo đảm cái tính linh hoạt.
An toàn hiệu quả.
Đấy chính là cái chủ đề của cái nghị quyết 128, tôi cho đánh giá rất cao.
Để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương cần chuẩn bị các nội dung cụ thể.
Nhằm bảo đảm công tác y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19 theo từng cấp độ dịch.
Chúng ta đã tạo điều kiện cơ hội cho đi lại.
Tạo điều kiện cho những cái cơ hội để làm ăn kinh tế.
Nhưng mà chúng ta phải rất.
Chặt chẽ trong những cái biện pháp thực hiện phòng bệnh.
Ví dụ như vấn đề khai báo y tế.
Ví dụ như vấn đề thực hiện 5K.
Ví dụ như những vấn đề mà mình phải theo dõi sức khỏe của mình.
Để mà làm sao khi mà giả sử mình có bị nhiễm thì mình cũng phát hiện được ngay.
Ngay sau khi Chính phủ ban hành nghị quyết 128.
Thành phố Hà Nội đã có những quy định mới để thích ứng trong tình hình mới.
Cho phép mở lại hàng loạt các hoạt động kinh doanh.
Khi thấy các hoạt động xe buýt, xe taxi, các phương tiện.
Mà do công cộng ở trên chở xe nhiều người ấy thì đã được hoạt động.
Việc đi xe buýt thì giúp cho mình rất thuận tiện cho mình.
Đảm bảo cho mình đi nó an toàn.
Nghị quyết 128 của Chính phủ được ban hành với quan điểm.
Công tác phòng chống dịch vẫn là nhiệm vụ trọng tâm.
Nhằm bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Và hy vọng.
Trong giai đoạn bình thường mới.
Người dân thích ứng an toàn nhưng không chủ quan với dịch bệnh covid mười chín.
Ngày 14 tháng 10.
Công an huyện Bình Lục phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh, thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Xử phạt trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Liên quan đến việc thực hiện tiêm vaccine phòng chống dịch COVID-19.
Bằng biện pháp nghiệp vụ.
ngày mười một tháng mười
Công an huyện Bình Lục phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng.
Chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh phát hiện một chủ tài khoản.
Sinh năm 1975.
Trú tại xã Đồn Xá, huyện Bình Lục.
Đăng tải các thông tin sai sự thật.
Liên quan đến tiêm vaccine trên địa bàn xã.
Lên mạng xã hội Facebook.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng.
Chủ tài khoản này đã thừa nhận.
Việc đăng nội dung liên quan đến tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Là hoàn toàn sai sự thật.
Và tự giác gỡ bỏ thông tin.
Cam kết không tái phạm.
Căn cứ Nghị định số 15 2020 NDCP của Chính phủ.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Triệu đồng đối với người vi phạm.
Vừa qua, Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Đã có văn bản đề nghị thanh tra Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch xem xét xử lý vi phạm.
Các rapper đã phát hành sản phẩm.
Có nội dung không phù hợp.
Vi phạm chuẩn mực đạo đức xã hội.
Truyền thống văn hóa, vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Đề nghị này được đưa ra trong bối cảnh.
Gần đây có một làn.
Sóng kêu gọi tẩy chay trừng phạt.
Những rapper sáng tác các bài hát.
Được cho là xúc phạm đến các tổ chức tôn giáo.
Động thái vào cuộc này của Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Đã nhận được sự ủng hộ.
Của một bộ phận công chúng.
Dư luận không khỏi bức xúc xung quanh ca khúc.
Census từ rapper chị cả.
Có nội dung cổ suý việc sai trái.
Xuyên tạc mối quan hệ gia đình theo hướng dung tục.
Phản cảm. Điều đáng lo ngại.
Là ca khúc bỗng trở thành giai điệu hot.
Trên nền tảng TikTok.
Hay mới đây, nhóm rap Nhà Làm.
Gây bức xúc khi phát hành bài rap.
Thích Ca Mâu Trí có nội dung báng bổ.
Đạo Phật, xuyên tạc hình ảnh của Đức Phật.
Có nhiều người sẽ vì tò mò.
Tại sao ca khúc đấy lại được bàn tán nhiều thế?
Và nghe còn có những người thì.
Thật sự nghe qua và không đọng lại gì cả.
Nghe tại vì mọi người bảo nghe.
Còn em nghĩ là những cái giá trị âm nhạc.
Trong những bài hát như thế thì thật sự là không có.
Hoặc là không nhiều.
Rap những năm gần đây đã trở thành trào lưu âm nhạc.
Với sự xuất hiện của nhiều tài năng trẻ.
Bên cạnh các sản phẩm gây hiệu ứng tích cực.
Nhiều trường hợp khiến khán giả bức xúc.
Bởi ca từ dung tục phản cảm.
Theo nhạc sĩ An Hiếu.
Khi thưởng thức một ca khúc.
Người ta không chỉ nghe giai điệu mà lắng nghe.
Cả ca từ. Do đó.
Nhạc sĩ khi sáng tác một nhạc phẩm.
Cần đặt tâm huyết vào việc lựa chọn những ca từ.
Tôi vẫn luôn nói.
Các sinh viên của tôi rằng.
Đối với một ca khúc Việt Nam.
Người ta không chỉ đơn giản là nghe âm nhạc không đâu.
Mà nghe đồng thời.
Là cả ca từ nữa.
Do vậy thì chúng ta có thể thấy rằng.
Có những bài hát có thể nói rằng.
Âm nhạc rất bình thường.
Rất đơn giản. Thế nhưng.
Chính vì ca từ hay là mọi người.
Yêu mến và quý. Và cá nhân tôi.
Ủng hộ Bộ Văn hóa.
Chúng ta đã đưa ra một bộ quy tắc ứng xử.
Dành cho những người nghệ sĩ.
Vừa kiểm soát về những sản phẩm.
Đồng thời kể cả cái cách nghĩ, cách làm.
Cách nói của người nghệ sĩ nữa.
Không được tự do như vậy.
Việc quản lý những sản phẩm nghệ thuật.
Biểu diễn trên mạng cũng sẽ là nội dung.
Của luật nghệ thuật biểu diễn.
Đang có trong kế hoạch xây dựng của Bộ Văn hóa Thể thao.
Vào du lịch thời gian tới.
Theo đó, quy định mức phạt cao nhất đối với hành vi.
Lưu hành bản ghi âm, ghi hình.
Có nội dung xúc phạm tín ngưỡng tôn giáo.
Là 50 triệu đồng và sử dụng.
Trang phục, từ ngữ, âm thanh, hình ảnh.
Động tác, phương tiện, biểu đạt.
Hình thức biểu diễn hành vi trái với thuần phong.
Mỹ tục của dân tộc, tác động tiêu cực.
Đến đạo đức, sức khỏe cộng đồng.
Và tâm lý xã hội là 40 triệu đồng. Cái lợi nhuận của các cái nghệ sĩ, các nhạc sĩ ở những chương trình này họ thu được là tiền tỷ.